Tại thủ đô Bắc Kinh, Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc đã tiếp thân mật đoàn đại biểu Hội hữu nghị đối ngoại nhân dân Trung Quốc.
Và đại diện lãnh đạo Hội hữu nghị Trung Việt do bà Lý Tiểu Lâm, Chủ tịch Hội hữu nghị Đối ngoại Nhân dân Trung Quốc dẫn đầu.
Phát biểu tại buổi tiếp, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc bày tỏ vui mừng được gặp gỡ đoàn đại biểu Hội hữu nghị đối ngoại nhân dân Trung Quốc.
Tại thủ đô Bắc Kinh, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc nhấn mạnh quan điểm trước sau như một của Đảng và Nhà nước Việt Nam.
Luôn coi trọng việc gìn giữ, kế thừa và phát huy tình đoàn kết hữu nghị truyền thống Việt Trung.
Thủ tướng mong muốn trong bối cảnh tình hình chính trị an ninh thế giới và khu vực có nhiều biến động phức tạp.
Hai đảng, hai nhà nước và nhân dân hai nước Trung Quốc Việt Nam cần duy trì phát huy tình đoàn kết.
Quan hệ truyền thống gắn bó để cùng hợp tác, cùng phát triển, nhất là trong quan hệ thương mại, đầu tư, du lịch.
Hai bên cần tích cực hợp tác để giải quyết các bất đồng về vấn đề Biển Đông bằng các biện pháp hòa bình.
Phù hợp với luật pháp quốc tế, trong đó có Công ước Luật Biển năm 1982, tôn trọng tiến trình ngoại giao và pháp lý.
Thay mặt các thành viên trong đoàn đại biểu Hội hữu nghị đối ngoại nhân dân Trung Quốc.
Bà Lý Tiểu Lâm bày tỏ cảm ơn Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã tiếp đón đoàn với giới thiệu khái quát.
Về những hoạt động của Hội hữu nghị Đối ngoại Nhân dân Trung Quốc trong thời gian vừa qua.
Bà Lý Tiểu Lâm cũng khẳng định với tình cảm của mình, các thành viên Hội hữu nghị đối ngoại nhân dân Trung Quốc.
Và Hội hữu nghị Trung Việt sẽ tiếp tục nỗ lực duy trì, phát huy và thúc đẩy tình hữu nghị giữa nhân dân hai nước.
Đẩy mạnh hơn nữa việc tổ chức các hoạt động kết nối hai nền văn hóa, các diễn đàn nhân dân.